Hòa cùng niềm vui chung của người dân cả nước hân hoan chào đón Tết độc lập.
Đối với những người con Phú Yên từng tập kết ra Bắc học tập, chiến đấu và vinh dự được gặp Bác Hồ.
Đứng trước quảng trường Ba Đình lịch sử trong ngày 2 tháng 9 mãi mãi là ký ức đẹp không bao giờ quên.
Năm 1954, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Trung tá Hồ Đắc Thạnh tập kết ra Bắc.
Và được cử đi học sĩ quan Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Điều mà ông cảm thấy vinh dự tự hào khi còn là học viên sĩ quan.
Được chọn tham gia đội hình diễu binh diễu hành kỷ niệm 15 năm Quốc khánh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cũng từ đó, ông được gặp Bác Hồ và Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Trong những năm tháng chiến đấu với anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Trung tá Hồ Đắc Thạnh, thuyền trưởng tàu không số.
Ký ức về những ngày cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 không bao giờ quên được.
Mà lúc đó là luôn luôn nhắc nhở, nghĩa là trước khi đi rồi đó thì.
Cán bộ đại đội, cán bộ của đoàn á, là nhớ các đồng chí khi đi ngang qua lễ đài á.
Khi nhìn bên phải chào thì các anh sẽ gặp được hình ảnh Bác Hồ và Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Hết sức kìm nén cái xúc động của mình lại để đi cho nó thắng hành.
Chứ nếu không, cứ thế này nó bắt đầu cháy trước mắt.
Dù đã hơn 88 tuổi đời, nhưng ký ức lần gặp Bác Hồ vào những ngày mùa thu cách mạng tháng 8.
Chưa bao giờ phai trong tâm trí.
Già làng Ma Doanh.
Trong nhà ông, cờ Tổ quốc, ảnh Bác Hồ luôn được treo trang trọng, sẵn sàng đón chào ngày Quốc khánh.
Cái tôi rất vui.
Xe cộ rồi có người đi đường rất là vui.
Là ngày 2 tháng 9 này là để chúc mừng Bác.
Cho nên là có người Tây Nguyên cũng có, người là.

Năm năm trôi qua, nhưng cứ mỗi lần đến Tết độc lập.
Được nghe những câu chuyện kể đầy cảm xúc của những người chiến sĩ năm xưa.
Chúng ta càng tự hào về cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 của dân tộc.
Và ký ức về những lần được gặp Bác trong tâm trí những người như anh hùng lực lượng vũ trang Hồ Đắc Thạnh.
Hay già làng Ma Doanh lại ùa về trong niềm tự hào xúc động đến rơi nước mắt.